Còn tại tỉnh Đồng Tháp, Tòa án Nhân dân huyện Tam Nông cũng đã đưa ra xét xử hai vụ án tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào tối ngày 10 tháng 9, Mai Văn Trung sinh năm 2004, ngụ xã Phú Cường.
Điều khiển xe mô tô cùng hai thanh niên khác đi mua ma túy ở xã Phú Thọ về sử dụng với giá 500 đồng.
Khi cả ba chạy về hướng xã Phú Thành A thì bị lực lượng công an dừng xe kiểm tra, hai người đi cùng chạy thoát.
Tang vật thu giữ là một túi ni lông chưa có chất ma túy. Trung khai nhận do đi làm thuê mới về.
Đang buồn gia đình nên bị hai bạn rủ sử dụng ma túy.
Bị cáo thứ hai là Nguyễn Tuấn Cường, sinh năm 1992, ngụ xã Phú Thọ.
Vào chiều ngày 12 tháng 9, lực lượng chức năng kiểm tra tại trại nuôi lươn sau nhà của Cường.
Thu giữ hai túi ni lông chứa ma túy và các dụng cụ sử dụng ma túy.
Cường khai nhận số ma túy này mua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Về quê do đang tâm trạng buồn nên lấy ra sử dụng thì bị công an bắt quả tang.
Tòa án nhân dân huyện Tam Nông đã tuyên Mai Văn Trung 9 tháng tù.
Nguyễn Tuấn Cường 12 tháng tù vì tội tàng trữ trái phép chất ma túy.